Cùng với tỉnh Lào Cai, tối qua tỉnh Hải Dương cũng đã tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thành lập thị xã Kinh Môn và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Dự buổi lễ có đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch Quốc hội và Chủ tịch nước, đồng chí Uông Chu Lưu đã trao nghị quyết.
Về việc thành lập thị xã Kinh Môn và thành lập các phường xã thuộc thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Trao huân chương lao động hạng nhất cho nhân dân và cán bộ thị xã Kinh Môn.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Uông Chu Lưu chúc mừng và biểu dương những nỗ lực.
Kết quả phát triển kinh tế xã hội mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thị xã Kinh Môn đạt được.
Đồng chí đề nghị thị xã Kinh Môn cần tiếp tục nỗ lực vượt bậc, quyết tâm đột phá, phấn đấu vươn lên.
Tích cực chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu kinh tế theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Sớm mở thành đô thị thông minh, hiện đại và đáng sống, góp phần đưa tỉnh Hải Dương trở thành trung tâm trong vùng kinh tế trọng điểm của Bắc Bộ và của cả nước.